Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng Bộ Công Thương cho biết, trong thời gian gần đây đã tiếp nhận một số phản ánh khiếu nại của người tiêu dùng liên quan đến hoạt động cho vay trực tuyến của một số đơn vị.
Qua quá trình xác minh thông tin, Cục khuyến cáo người tiêu dùng không vay tiền trực tuyến khi phát hiện các đơn vị này không có thông tin rõ chức năng là công ty tài chính, ngân hàng hoặc là đơn vị có chức năng tư vấn kết nối giữa người đi vay và người cho vay.
Các tổ chức cá nhân cho vay không nêu rõ thông tin về tên công ty, địa chỉ, số điện thoại hoặc có nhưng địa chỉ thông tin liên hệ ở nước ngoài, đồng thời không công khai các chính sách thu thập sử dụng thông tin của người tiêu dùng, không niêm yết các điều kiện, điều khoản giao dịch chung, không công bố biểu phí hoặc làm rõ các chi phí phát sinh trong quá trình giao dịch.
Đặc biệt, các tổ chức cá nhân cho vay không gửi trước mẫu hợp đồng vay và các nội dung chi tiết liên quan đến hợp đồng vay để người tiêu dùng đọc trước khi xác nhận ký kết giao dịch và không cung cấp hợp đồng đã ký kết.
Và lưu giữ sau khi đã hoàn thành giao dịch.